Ubnd tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, địa phương này đang tập trung triển khai nhiều giải pháp cấp bách.
Nhằm giảm thiệt hại do thiên tai gây ra.
Trước mắt, tỉnh đang nỗ lực chống xâm nhập mặn, cứu hàng nghìn hecta lúa.
Có nguy cơ thiếu nước ở hạ du sông Vu Gia, Thu Bồn, đồng thời ngăn ngừa tình trạng cháy rừng.
Do nắng nóng kéo dài gây ra ở khu vực miền núi của tỉnh.
Chỉ trong 10 ngày đầu của tháng 7, Quảng Nam đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng keo.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Hiệp Đức, ước tính thiệt hại hơn 140 ha.
Nắng nóng cũng đã làm cho hạ lưu sông Thu Bồn nhiễm mặn.
Khiến khoảng 4.000 hectare lúa hẻ thu có nguy cơ khô hạn.
Để hạn chế thiệt hại do nắng hạn gây ra, tỉnh Quảng Nam tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Như kiểm soát chặt chẽ việc đốt rừng trong giai đoạn thời tiết nắng nóng.
Các cơ quan chức năng phối hợp cùng các địa phương sớm tìm ra giải pháp để rửa mặn cho vùng hạ du.
Xây dựng phê duyệt kế hoạch phòng chống thiên tai năm 2020 theo luật định.
Và phương án ứng phó với thiên tai theo cấp độ rủi ro.
Triển khai bản đồ dự báo vùng ngập lụt để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.